Tại các tỉnh Nam Trung Bộ, mưa lớn hơn một tuần qua đúng vào thời điểm mà nông dân đang gieo xạ lúa đông xuân.
Tại tỉnh Phú Yên, trong khi hàng nghìn hecta lúa mới xuống giống vẫn còn đang ngập nước hư hỏng.
Thì hàng trăm tấn giống đã ủ nảy mầm nhưng đành phải bỏ đi.
Ước tổng thiệt hại lên đến hơn 56 tỷ đồng.
Theo bà con nông dân, mỗi xào lúa 1.000 m hai cần từ 15 đến 20 kg giống.
Nhiều hộ dân ở huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên đã ngâm ủ giống hơn 5 ngày.
Giờ đành phải bỏ hoặc cho gà ăn do mầm khô héo. Không ít hộ đã gieo xạ lần hai. Bữa trước là nó ngập ngập đem mấy bơm ra hút ra xả lại rồi bây giờ đây nó ngập lần này nữa, giờ đi hai ba lần nhiều quá, giờ dân đang thiệt hại nhiều quá, giờ cũng nhờ nhà nước hỗ trợ.
Tại ba vùng ngập lụt lớn của tỉnh Phú Yên là huyện Đông Hòa, Tuy An và Đồng Xuân.
Đã có gần 340 tấn lúa giống được nông dân ngâm ủ để xạ hơn 2.100 hectare lúa.
Tuy nhiên họ không thể mang ra đồng để xạ do mưa lớn, ngập lụt kéo dài.
Phần lớn lượng giống đã ra mầm từ 4 đến 6 ngày đều bị hỏng do héo và khô.
Tiến hành là bỏ giống để ngâm ủ giống để gieo sạ. Nhưng mà thời điểm bây giờ thì cho đến ngày hôm nay thì là giống để lên bờ và cây giống đã héo, cho nên khó có thể mà đảm bảo cho cái việc gieo sạ. Cho nên cái kế hoạch của hợp tác xã thì liên hệ với các trung tâm giống để đưa cái giống nhanh nhất.
Là khoảng cỡ 5 ngày nữa thì phải có giống để cho bà con gieo sạ kịp thời.
Thống kê của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, mưa lớn kéo dài từ những ngày cuối năm 2018 đến nay.
Đã làm hơn 7.800 hectare lúa vụ đông xuân mới gieo xạ bị ngập nước.
Trong đó hơn 5 hectare bị hư hỏng khoảng 70%, ước tổng thiệt hại hơn 56 tỷ đồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã chỉ đạo các địa phương khẩn trương giả soát nguồn lúa giống.
Bảo đảm chất lượng để sớm hỗ trợ người dân gieo xạ lại.
Ước tính lượng giống mà địa phương cần ngay lúc này lên đến khoảng 1.000 tấn. Có hộ thì hiện nay thì cũng có lấy giống lúa thịt để sử dụng làm giống. Tuy nhiên là không nên là khi sử dụng cái giống lúa thịt làm giống, mà là nếu mà chúng ta là chưa có giống thì.
Xác định cái việc là thiệt hại, sau đó thì địa phương sẽ có trách nhiệm là sẽ là cung ứng giống.
Trên cơ sở là huyện sẽ chủ động là sẽ sắp xuất ngân sách dự phòng để mua giống.
Cung ứng cho nông dân theo giống xác nhận, đảm bảo cái tiêu chuẩn giống và đảm bảo cho cái vấn đề là cái việc là sản xuất lúa cái hiệu quả.
Để nông dân yên tâm, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên.
Cam kết sẽ cung ứng đủ các loại giống lúa thuần để phục vụ bà con sản xuất.
Đối với các diện tích có thể cứu được.
Các đơn vị chức năng của ngành nông nghiệp sẽ có trách nhiệm hướng dẫn kỹ thuật cho nông dân để giảm thiểu thiệt hại.